Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay, Bộ Giáo dục Đào tạo vừa có công văn đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương xem xét tiếp tục cho học sinh, sinh viên, học viên nghỉ học đến hết tháng 2 năm 2020.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết hiện nay đã có một số địa phương báo cáo Bộ việc sẽ cho học sinh đi học trở lại từ ngày 17 tháng 2 sau 2 tuần tạm nghỉ để phòng chống dịch COVID-19.
Những địa phương này trên cơ sở tham mưu của Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo đã cân nhắc kỹ tình hình dịch bệnh ở địa phương để đưa ra quyết định cho học sinh đi học trở lại.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ cho biết do tình hình dịch bệnh vẫn tiếp tục có diễn biến phức tạp nên các địa phương cần cân nhắc rất kỹ phương án cho học sinh đi học trở lại.
Chỉ cho học sinh đi học trở lại khi đã thực hiện đầy đủ các biện pháp đảm bảo an toàn theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Căn cứ tình hình thực tế nghỉ học của các địa phương trong cả nước, Bộ Giáo dục Đào tạo quyết định điều chỉnh lùi thời điểm kết thúc năm học 2019.
Các mốc thời gian kế hoạch năm học chung của ngành và có hướng dẫn chi tiết các địa phương xây dựng phương án điều chỉnh hoạt động dạy học để đảm bảo không ảnh hưởng đến chất lượng thực hiện chương trình giáo dục và đào tạo.
Cùng với nhiều tỉnh.
Khác trên cả nước sau kỳ nghỉ kéo dài 2 tuần do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Các trường học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã chủ động triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Chuẩn bị sẵn sàng vật tư y tế và đảm bảo công tác vệ sinh môi trường để chuẩn bị tiếp đón các học sinh, sinh viên quay trở lại.
Trong khoảng thời gian 2 tuần nghỉ học, thầy và trò khoa hóa trường Đại học Sư phạm Đà Nẵng đã nỗ lực nghiên cứu và sản xuất thành công dung dịch nước rửa tay diệt khuẩn, phòng ngừa nhiễm virus Covid-19.
Theo nguyên tắc tiêu chuẩn của Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Giữa mùa khan hiếm loại mặt hàng này thì việc các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Có thể chủ động sản xuất, phục vụ cán bộ nhân viên và sinh viên khi quay trở lại trường học, không chỉ giảm tải áp lực cho ngành y tế.
Mà còn hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thành phần của nước diệt khuẩn này thì tuân thủ theo cái nguyên tắc của WHO.
Thành phần chính là cái dung dịch cồn kết hợp với các cái phụ gia như glycerin.
Rồi hydro peroxide và các cái tinh dầu diệt khuẩn và tạo mùi.
Với cái cơ số này thì về cơ bản đã đáp ứng được cho cán bộ sinh viên trong nhà trường.
Sắp tới nhà trường tiếp tục là tạo cái điều kiện để tiếp tục có cái nguồn hóa chất để phục vụ cho các cái cộng đồng ở trên cái địa bàn của trường.
Cũng như là hỗ trợ cho các cái trường phổ thông ở các cái vùng sâu, vùng xa ở Quảng Nam, Quảng Ngãi và Đà Nẵng khó khăn trong cái việc này.
Hiện nay các trường tại Đà Nẵng đã chuẩn bị đầy đủ khẩu trang, nước sát khuẩn, nhiệt kế.
Để kiểm tra thân nhiệt học sinh, sinh viên khi có biểu hiện sốt, ho và khó thở.
Tiến hành tổng dọn vệ sinh, phun khử trùng Chloramin B trong khuôn viên.
Bố trí các khu vực cách ly xa với khu học tập để ứng phó khi có tình huống dịch bệnh xảy ra.
Đặc biệt đối với cấp tiểu học, quy trình kiểm tra thân nhiệt, chế độ ăn uống cũng sẽ được siết chặt hơn.
Nhà trường cũng chuẩn bị số lượng khẩu trang là trên 10.000 cái để cho xử lý tình huống.
Khi có những tình huống xử lý trong bệnh dịch.
Đồng thời là nhà trường cũng bố trí một cái phòng cách ly để chuẩn bị một cái phòng cách ly khi mà có tình huống bệnh dịch xảy ra.
Trong cái quá trình sinh viên nghỉ học thì nhà trường cũng đã chỉ đạo cho phòng công tác sinh viên tiến hành nắm tình hình sinh viên.
Cho đến nay thì theo báo cáo thì cái tình hình sinh viên nó cũng chưa có.
Chưa có cái biểu hiện gì xảy ra.
Vào sáng ngày 17 tháng 2 đó học sinh đến trường, chúng tôi cũng đo thân nhiệt cho học sinh vào đầu giờ.
Đặc biệt trong cái thực đơn bán trú ngày 17 tháng 2, chúng tôi tăng cường nước chanh nóng có sả để giúp các em tăng cường sức khỏe.
Chiều cuối giờ chúng tôi cũng sẽ đo thân nhiệt của các em lại và sẽ báo cáo tình hình sức khỏe của em kịp thời cho phụ huynh.
Để đảm bảo điều kiện tốt nhất cho học sinh, sinh viên học trở lại, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cũng đã yêu cầu các trường học tăng cường phối hợp với gia đình.
Chính quyền địa phương nhằm giáo dục, hướng dẫn học sinh, sinh viên thực hiện các kỹ năng liên quan để phòng chống dịch.
Hiện nay các cơ sở giáo dục tại thành phố Đà Nẵng đều sẵn sàng đón học sinh trở lại vào ngày 17 tháng 2.
Vâng thưa quý vị, dù đến thời điểm hiện nay, tỉnh Hà Tĩnh chưa ghi nhận ca nhiễm COVID-19 nào.
Thế nhưng trước diễn biến phức tạp của dịch thì hiện nay tỉnh Hà Tĩnh đã tiến hành nhiều biện pháp để phòng chống, đặc biệt là việc ngừng làm thủ tục xuất nhập cảnh tại cảng Vũng Áng và cảng Sơn Dương với những người đến từ vùng dịch.
Theo thống kê, hiện nay khu kinh tế Vũng Áng, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh có đến 578 công nhân nước ngoài đang làm việc, trong đó 267 người Trung Quốc, 308 người Đài Loan, còn lại là các nước khác.
thời điểm hiện tại đã có hơn một trăm linh người nước ngoài quay lại làm việc
thời điểm hiện tại đã có hơn một trăm linh người nước ngoài quay lại làm việc
Và hiện đang lưu trú cách ly tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn thị xã Kỳ Anh.
Chúng tôi trở lại làm việc, nhưng do Formosa không tiếp nhận luôn nên buộc phải ở ngoài và theo dõi trong vòng 14 ngày.
Đối với những người mà lao động từ Trung Quốc về nhập cảnh vào Việt Nam mà người Hà Tĩnh ấy, thì các cái lực lượng chức năng thì đều có cái thông báo cho.
Cơ quan chức năng của Hà Tĩnh. Nhưng mà những người đi lao động mà không chính thức.
Bởi vì cái lực lượng này thì chúng ta khó kiểm soát.
Và vấn đề này thì Hà Tĩnh đang tập trung chỉ đạo cho cấp ủy chính quyền.
Các cơ sở cùng với ngành y tế đó là giám sát chặt chẽ những người trở về từ các vùng dịch.
Để có các biện pháp y tế cho những người này trong vấn đề cách ly, theo dõi.
Tại cảng Vũng Áng và cảng Sơn Dương, ngoài việc bố trí các tổ kiểm dịch y tế.
Yêu cầu các phương tiện tàu thuyền nước ngoài dừng tại cột mốc số 0 để theo dõi, đo thân nhiệt.
Bộ Chỉ huy Biên phòng Hà Tĩnh đã có chỉ đạo ngừng cung cấp thủ tục xuất nhập cảnh.
Đối với người Trung Quốc và những người nước ngoài vừa quá cảnh qua Trung Quốc để sang Việt Nam.
Và tạm ngừng cấp thẻ đi bờ cho các thủy thủ khi vào cảng.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ trưởng Bộ Chỉ huy, chúng tôi không làm các thủ tục nhập cảnh.
Đối với người Trung Quốc và các tàu thuyền Trung Quốc đi từ vùng dịch vào khu vực cảng Vũng Áng.
Cũng như cảng Sơn Dương nhằm hạn chế để lây lan các dịch bệnh.
Đặc biệt là khu vực Formosa, lượng công nhân và lượng ra người rất đông.
Cho nên chúng tôi phối hợp chặt chẽ với kiểm dịch y tế để đo thân nhiệt.
Phun độc tử trùng và cấp phát khẩu trang miễn phí đối với các công nhân cũng như tàu thuyền nước ngoài.
Tăng cường công tác vận động tuyên.
Truyền nhân dân, đồng thời làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Cũng như hướng dẫn cho nhân dân về tinh thần trách nhiệm trong phòng chống dịch bệnh.
Cũng như là ngăn ngừa dịch bệnh.
Hiện tại, các đơn vị chức năng tỉnh Hà Tĩnh cũng đã xây dựng xong hai trung tâm để tiếp nhận.
Cách ly, theo dõi 310 người là công dân Hà Tĩnh lao động tại Trung Quốc trở về Hà Tĩnh.